Sáng nay 26 tháng 8, ngành y tế Đắk Lắk đã công bố và làm thủ tục xuất viện.
Đối với bệnh nhân mắc covid mười chín ca thứ 600.
Đây là ca đầu tiên ở Đắk Lắk khỏi bệnh với 6 lần xét nghiệm PCR liên tiếp.
Cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Đắk Lắc hiện có 3 ca dương tính với virus sars cov hai.
Ca thứ 601 là bệnh nhân nữ có liên quan đến các ca bệnh ca nhiễm tại Đà Nẵng.
Qua 24 ngày tích cực điều trị, bệnh nhân đã đủ điều kiện để xuất viện.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn cho cộng đồng, bệnh nhân số 601 có nguyện vọng.
Được tiếp tục cách ly thêm 14 ngày tại khu cách ly tập trung tỉnh Đắk Lắc.
Hiện còn hai bệnh nhân là ca bệnh số 448 và 602 đang điều trị tại bệnh viện Lao.
Và Bệnh viện Phổi tỉnh Đắk Lắc đều có sức khỏe ổn định.